Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ tại buổi làm việc, lãnh đạo Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam cho biết.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ cứu nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Có hơn 500.000 nữ thanh niên xung phong làm nhiệm vụ ở các chiến trường, các địa bàn trọng điểm trên cả nước.
Trong đó có 10.496 người hy sinh, 45.998 người bị thương và hơn 13 người bị nhiễm chất độc màu da cam.
Lãnh đạo hội cũng đã bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ luôn quan tâm, kịp thời đề ra các chủ trương, quyết sách giải quyết chế độ.
Chính sách cho lực lượng thanh niên xung phong nói chung, cũng như cựu thanh niên xung phong địa phương ở cơ sở miền Nam.
Đồng thời đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho ý kiến chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Khẩn trương giải quyết tồn đọng chính sách.
Đối với cựu thanh niên xung phong. Trong đó có nhiều trường hợp hy sinh chưa được công nhận liệt sĩ.
Bị thương chưa được công nhận là thương binh, bị nhiễm chất độc hóa học trong chiến tranh.
Kể cả con đẻ chưa được xem xét giải quyết chế độ.
Cho ý kiến chỉ đạo các cơ quan chức năng xem xét, sửa đổi các quy định về điều kiện.
Thủ tục hồ sơ công nhận liệt sĩ, thương binh, nhiễm chất độc hóa học trong chiến tranh trên tinh thần.
Quan điểm phù hợp lịch sử, thực tế.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ báo cáo Quốc hội xem xét.
Ban hành huy chương thanh niên xung phong kháng chiến.
Tương tự như huân chương chiến sĩ vẻ vang của bộ đội.
Để làm cơ sở giải quyết chính sách cho những trường hợp không có.
Không còn hồ sơ gốc và những trường hợp tồn đọng phức tạp khác.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và đánh giá cao những công lao.
Đóng góp to lớn của lực lượng thanh niên xung phong trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Thủ tướng cũng đánh giá cao Hội Cựu Thanh niên xung phong Việt Nam.
Cũng như nỗ lực của các đồng chí lãnh đạo hội luôn hoạt động tích cực, chủ động.
Có nhiều cách làm hay để bảo vệ quyền lợi cho các cựu thanh niên xung phong.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, lắng nghe.
Giải quyết kịp thời các chế độ chính sách cho các cựu thanh niên xung phong.
Trong hai nhiệm kỳ gần đây, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ cũng đặc biệt quan tâm.
Tổ chức nhiều cuộc họp bàn giải pháp, đề ra nhiều chủ trương.
Chính sách giải quyết chế độ cho cựu thanh niên xung phong một cách căn bản.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng lưu ý đất nước ta trải qua hai cuộc kháng chiến kéo dài.
Có nhiều lực lượng tham gia, nhất là ở miền Nam.
Do vậy, thực tế đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực hơn nữa.
Tiếp tục tìm mọi biện pháp để giải quyết chế độ, chính sách cho các cựu thanh niên xung phong.
Thủ tướng nêu rõ, quá trình này các bộ, ngành, cơ quan phải đảm bảo tuân thủ pháp luật.
Các chế độ chính sách chặt chẽ, công bằng, không bị lạm dụng.
Đồng thời phải có cơ chế điều hành giám sát phù hợp.
Thủ tướng mong Hội Cựu Thanh niên xung phong Việt Nam tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Hào hùng, phát triển hội vững mạnh, tiếp tục có nhiều đóng góp xứng đáng.
Thiết thực vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước.